Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với số tiền lên đến hơn 2.000 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Đã đấu tranh triệt phá, bắt giữ 14 đối tượng.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Đình Quân, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Là đối tượng có tiền án về tội cố ý gây thương tích và đánh bạc.
Quân sử dụng tài khoản tổng Super Master để tổ chức đường dây đánh bạc.
Qua mạng internet cho các con bạc.
Nguyễn Văn Chiến và Lê Trí Công chú tại thành phố Hải Phòng là tổng dưới của Quân.
Từ tháng 6 năm 2022 đến khi bị bắt, Nguyễn Đình Quân tổ chức đánh bạc.
Với số tiền hơn 2.000 tỷ đồng.
Công an tp Vinh thu giữ một ô tô, 15 điện thoại di động, phong tỏa nhiều tài khoản ngân hàng.
Mà các đối tượng sử dụng để giao dịch.